Theo thông tin vừa được Tổng cục Hải quan cho biết, tháng 7 ghi nhận hàng loạt nhóm hàng xuất khẩu có sự khởi sắc so với tháng 6 trước đó.
Tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt gần 47 tỷ đô la Mỹ, được xem là tháng có kim ngạch cao nhất kể từ đầu năm.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tháng 7 đạt 24,873 tỷ đô la Mỹ, tăng mạnh tới 10,2% so với tháng 6 năm 2000.
Trong khi đó nhập khẩu đạt 20,097 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,7.
Với kết quả trên, riêng tháng 7 nước ta xuất siêu gần 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Điển hình là điện thoại và linh kiện đạt gần 4,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 17.
Máy vi tính, sản phẩm điện thoại và linh kiện đạt hơn 4 tỷ đô la Mỹ, tăng 3%.
Dệt may đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,9.
Máy móc thiết bị đạt gần 2,3 tỷ usd, tăng gần 20.
Trong 7 tháng đầu năm, tổng trị giá xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt hơn 147,6 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 1,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhập khẩu đạt 139,2 tỷ usd, giảm 3%.
Như vậy, 7 tháng đầu năm nay, Việt Nam xuất siêu tới 8,4 tỷ đô la Mỹ.